Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, ngày năm tháng 5 cảnh báo thời tiết Nam Bộ chuyển xấu hơn trong những ngày tới, mưa rông dần gia tăng nên khu vực nắng nóng thu hẹp ở nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 34 đến 36 độ C.
Dự báo áp thấp nóng phía Tây phát triển trở lại, mở rộng về phía đông, thiết lập lại rãnh áp thấp vắt qua 24 đến 27 độ Vĩ Bắc và bị nén về phía Nam trong những ngày tới. Trong khi áp cao cận nhiệt đới trên cao lấn Tây trường gió Tây Nam tồn tại lên đến mực 3.000 m.
Vì vậy, thời tiết của Nam Bộ chuyển xấu hơn, mưa rông dần gia tăng trên khu vực trong 24 giờ tới và xảy ra trên phân nửa diện tích vùng, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu, Long An, Tiền Giang, Đồng Tháp, Cần Thơ, Cà Mau, Kiên Giang, có nơi mưa vừa mưa to và rông.
Nắng nóng thu hẹp trên khu vực, nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 34 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.